Tỉnh ủy Bình Phước đã chỉ đạo huyện ủy Hới Quản họp kiểm điểm, nghiêm túc phê bình đối với ông Lưu Văn Thanh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện, người đã xuất hiện trong clip không đeo khẩu trang, văng tục.
Và chống đối việc đo thân nhiệt tại chốt kiểm dịch.
Sau khi họp kiểm điểm, ông Thanh đã nhận thức việc làm của mình là sai và nhận khuyết điểm.
Huyện ủy cũng đã gửi báo cáo lên tỉnh ủy Bình Phước chờ ý kiến chỉ đạo.
Trước đó, trong ngày 12 tháng 4, trên mạng xã hội đã xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh ông Lưu Văn Thanh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, không đeo khẩu trang, chống đối.
Không chấp hành việc đo thân nhiệt tại chốt kiểm dịch thị xã Bình Long.
Ông Thanh còn nhiều lần đập bàn, chỉ vào mặt, chửi bới, văng tục với các cán bộ làm việc tại chốt kiểm dịch.